Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ đã kiểm tra Bộ Y tế trong việc thực hiện nhiệm vụ được giao.
Liên quan đến hoạt động kiểm tra chuyên ngành xuất nhập khẩu hàng hóa.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng chủ trì buổi làm việc.
Tại Nghị quyết 103 ngày 5 tháng 12 năm 2016, Chính phủ đã thống nhất cho phép doanh nghiệp được miễn kiểm tra nhà nước về an toàn thực phẩm.
Công bố sự phù hợp quy định an toàn thực phẩm, miễn ghi tiếng Việt Nam đối với thực phẩm, nguyên liệu, phụ gia vào Việt Nam chỉ dùng để sản xuất.
Gia công hàng xuất khẩu, không tiêu thụ tại thị trường Việt Nam.
Thế nhưng công tác kiểm tra chuyên ngành của Bộ Y tế vẫn còn quá nhiều vướng mắc, bất cập gây khó khăn, phiền hà cho doanh nghiệp.
cuối cùng bộ trưởng chủ nhiệm văn phòng chính phủ đã thống nhất cho phép doanh nghiệp được miễn kiểm tra nhà nước về an toàn thực phẩm
công bố sự phù hợp quy định an toàn thực phẩm miễn ghi tiếng việt nam đối với thực phẩm và các doanh nghiệp họ non phân nguyên

Tại buổi kiểm tra, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng nêu rõ, kiểm tra chất lượng.
Hiệu suất năng lượng của Bộ Y tế chiếm 14,7%, kiểm tra an toàn thực phẩm chiếm 17,7%, giấy phép.
Nhập khẩu và các yêu cầu tương đương chiếm 53,6%. Như vậy, trong 5 danh mục, 5 loại nội dung kiểm tra.
Thì Bộ Y tế đã chiếm tỷ lệ 86%. Do vậy, chỉ riêng Bộ Y tế đã làm cho doanh nghiệp tốn 28 triệu 700.
Ngày công trên tổng thể 30 triệu, tốn 12.208 tỷ đồng trên tổng số 14.300 tỷ.
Vào kiểm tra, vào xem xét tại cái cơ quan kiểm tra chuyên ngành của Bộ Nông nghiệp.
Vấn đề động vật, vấn đề thực vật là kiểm tra tại chỗ, xét nghiệm chất lượng sản phẩm tại chỗ.
Nhưng khi vào Bộ Y tế thì không có một cái labo nào để xét nghiệm cả.
Tất cả xếp hàng với núi Trúc hết. Và toàn bộ cái việc ấy là kiểm tra hạ bằng cảm quan hết.
Trong khi đó chúng ta không công bố được quy chuẩn, không công bố được tiêu chuẩn.
Đấy là cái việc mà chúng ta thấy rằng là chúng ta chỉ làm thủ tục thôi.
Và xét nghiệm không có sản phẩm, thậm chí không có sản phẩm.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cũng nêu rõ, tại nghị quyết 19 năm 2017, Bộ Y tế được giao 7 nhiệm vụ.
Nhưng Bộ còn chậm sửa đổi các văn bản liên quan tới ghi nhãn phụ, công bố hợp quy, công bố sự phù hợp.
Danh mục hàng hóa đã ban hành nhưng chưa có mã hồ sơ hoặc chưa có danh mục.
Bên cạnh đó, bất cập trong phương thức kiểm tra cũng là vấn đề doanh nghiệp và hiệp hội ngành hàng quan tâm cần sớm được giải quyết.